Cụ thể, học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 trên địa bàn có mức độ dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2 của thành phố sẽ đi học trực tiếp từ ngày 8 tháng 2.
Học sinh tại các địa bàn mức độ dịch ở cấp độ 3, 4 sẽ tiếp tục học theo hình thức trực tuyến.
Trong khi đó, học sinh cấp tiểu học khối lớp 6 của cấp trung học cơ sở sẽ tiếp tục học trực tuyến.
Trẻ mầm non tiếp tục nghỉ học tại nhà.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết việc quyết định cho học sinh quay trở lại trường dựa trên tình hình dịch bệnh của thành phố và tỷ lệ tiêm chủng của học sinh.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, cụm từ tiểu tam hay trà xanh được nhắc đến rất nhiều lần.
Và đây là những từ ngữ được dùng để chỉ về người thứ ba, người đang chen chân trong mối quan hệ tình cảm giữa hai người.
vì người thứ ba người đang chen chân trong mối quan hệ tình cảm giữa hai người
Hiện không chỉ ảnh hưởng đến tình cảm đôi lứa mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Cùng với đó là rất nhiều hệ lụy nghiêm trọng khác.
Đập đồ, xé áo, đánh hội đồng, làm nhục giữa thanh thiên bạch nhật.
Những vụ đánh ghen gần đây cho thấy mức độ dã man ngày càng cao.
Thế nhưng rất nhiều người đồng tình cho hành động đánh ghen nhân tình của người mình cùng chung chăn gối.
Tôi ủng hộ việc đánh ghen mấy đứa trà xanh cướp chồng của người khác, phá hoại hạnh phúc gia đình.
Loại tiểu tam phá hoại hạnh phúc gia đình người khác cần phải cho một bài học để sau không còn dám tái phạm nữa.
Đánh ghen không có gì sai cả, thử đặt bản thân vào trường hợp đó xem thấy người mình yêu thương cặp bồ cặp bịch, có điên không?
Một số liệu thống kê chỉ ra rằng cứ 10 cặp đôi yêu nhau thì luôn có một cặp bị phá vỡ hạnh phúc bởi người thứ ba.
Thế nhưng cũng nhiều người cho rằng bạo lực ghen tuông là điều không nên trong một xã hội văn minh.
Đồng ý là người thứ ba sai, nhưng trước hết nên xem lại độ chung thủy của người vợ.
Người chồng của mình. Mình nên đánh ghen một cách văn minh hơn là dùng bạo lực.
Dã man quá, cũng là người với nhau mà.
Có rất nhiều cách để xử lý những đứa trà xanh trơ trẽn một cách văn minh và tâm phục khẩu phục hơn là dùng nắm đấm và vũ lực.
Đánh cho đã tay thôi, chứ như thế là mình đang vi phạm pháp luật đó.
Có khi bọn tiểu tam còn kiện ngược lại mình, nên xem lại.
Thưa quý vị, câu chuyện người thứ ba đáng thương hay đáng trách và có sai không khi chúng ta chỉ nhìn nhận từ phía người thứ ba?
Là người phá hoại hạnh phúc gia đình của người khác vẫn còn là vấn đề đang gây rất nhiều tranh cãi.
Bởi mỗi người đều có những quan điểm của riêng mình về vấn đề này.
Và để tìm hiểu rõ hơn thì phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có một cuộc trao đổi với tiến sĩ tâm lý học Trần Thu Hương.
Giảng viên trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Vâng, đầu tiên xin được cảm ơn tiến sĩ Trần Thu Hương đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa chị, thời gian gần đây cụm từ tiểu tam trà xanh hay còn gọi là người thứ ba được nhắc tới khá nhiều.
Vậy quan điểm của chị về khái niệm này như thế nào?
Thật ra thì cụm từ trà xanh hay là tiểu tam hay là một số bạn bạn còn sử dụng ngoại ngữ đúng không ạ, để nói về người thứ ba trong một cái mối quan hệ.
Thật ra thì nói định nghĩa về người thứ ba thì là một cái gì đấy nó rất là to tát.
Thế nhưng mà chúng ta cũng sẽ thấy là trong một cái mối quan hệ thân mật, ví dụ như là mối quan hệ giữa hai người đang yêu nhau chẳng hạn.
Thì xuất hiện.
Một người thứ ba, và cái người thứ ba đấy thì lại có cái cảm tình với cả cái người đàn ông hay là cái người đàn bà.
Thường là các cái quan điểm xã hội thì cũng không ủng hộ cho cái câu chuyện là người thứ ba trong một cái mối quan hệ.
Bởi vì rõ ràng là khi xuất hiện một người mới, nó sẽ tạo ra những cái sự bất ổn về mặt cảm xúc cho cái mối quan hệ hiện tại của hai người.
Vâng, tiến sĩ có đánh giá gì về những hệ lụy mà người thứ ba gây ảnh hưởng đến hạnh phúc gia đình?
Trong một cái mối quan hệ thân mật thì cái mối quan hệ đấy có thể dừng lại ở cái câu chuyện là hai người đang yêu nhau.
Hoặc là gì ạ? Hai người đã kết hôn.
Thế thì ở đây vấn đề đặt ra rằng là nếu mà có người thứ ba xuất hiện trong một cái cuộc hôn nhân của chúng ta chẳng hạn.
Thế thì rõ ràng là gì ạ? Nó sẽ làm cho cái cuộc hôn nhân ấy trở nên bất ổn.
Và người ta vẫn cứ nói rằng là thật ra ấy, thì hôn nhân nó không màu hồng.
Nó không màu hồng. Hôn nhân là cái câu chuyện mà chúng ta cùng phải chịu trách nhiệm với nhau.
Chúng ta phải thích nghi với nhau, chúng ta phải hy sinh cho nhau.
Thì chúng ta mới xây dựng được gì ạ, cái gia đình của chúng ta trở thành cái tổ ấm như là chúng ta mong muốn.
Khi chúng ta bước chân vào một cái mối quan hệ với cả người thứ ba, những người đã có gia đình.
Thì có nghĩa là gì? Bạn cũng đang chơi một cái trò chơi mạo hiểm.
Tức là bạn đánh đổi cái hạnh phúc gia đình của bạn để mà có thể là gì?
Bạn lấy một cái điều gì đó nó không chắc chắn.
Vâng, vậy một cuộc hôn nhân khi bị dừng lại bởi người thứ ba thì những đứa trẻ sẽ chịu ảnh hưởng như thế nào?
Chúng ta sẽ thấy rằng là khi mà chúng ta quyết định chấm dứt cái cuộc hôn nhân của chúng ta để mà đến với cả người mới.
Thì rõ ràng là các bạn trẻ, tức là con cái của chúng ta sẽ bị ảnh hưởng.
Bởi vì là cái tổ ấm gia đình gốc của các bạn ấy sẽ không còn nữa.
Các bạn ấy sẽ phải là chung sống hoặc là với ba hoặc là với mẹ.
Thì ở một cái góc độ nào đó nó sẽ tạo ra cái sự tổn thương cho tất cả các thành viên ở bên trong gia đình.
Và các bạn hiểu là có thể là sự xuất hiện của người mới, sự xuất hiện của bố dượng này, hay sự xuất hiện của mẹ kế.
Là cái nguyên nhân mà gây ra gì ạ? Cái sự tan vỡ, cái sự chia tách gì ạ? Của bố mẹ với nhau.
Ở đây tôi vẫn cứ muốn nói rằng là cho dù bất cứ một cái lý do nào, vì bất cứ một lý do nào.
Mà bạn bước chân vào một cái cuộc hôn nhân mới và bạn trở thành mẹ kế hay là bạn trở thành cha dượng.
Thì bạn hãy nhớ rằng là bạn vẫn cứ đang đóng vai làm bố và làm mẹ.
Thực ra bố và mẹ với cả những cái đứa con không phải là con ruột của mình.
Thì tôi vẫn cứ mong chờ là một cái sự ứng xử là gì? Nó nhân văn và gì ạ? Nó bao dung.
Và hãy cố gắng làm thế nào đó để mà tránh những cái tổn thương không cần thiết cho gì.
Những cái đứa trẻ mà những cái đứa trẻ đấy rõ ràng là con riêng của vợ hay là của chồng mình.
Bởi vì khi bạn có những cái hành vi mà làm tổn thương những cái đứa trẻ đấy.

Đang tự tạo ra những cái sự tổn thương gì ạ cho chính mình. Vâng, vậy theo tiến sĩ, chúng ta cần có góc nhìn và thái độ như thế nào để người thứ ba không xen vào cuộc hôn nhân ạ?
Làm thế nào đó để mà chúng ta tránh cái câu chuyện là cái người thứ ba mà xen được vào cái mối quan hệ của chúng ta.
Đặc biệt là cái chúng ta đang bàn luận ở đây là cái mối quan hệ hôn nhân.
Chúng ta giữ được gia đình của mình và chúng ta giữ được tổ ấm cho con cái.
Thì như tôi nói, hôn nhân là một tiến trình và tất cả, đặc biệt là những người trưởng thành của chúng ta.
Những người trưởng thành như chúng ta thì chúng ta phải có trách nhiệm với cả cái cuộc hôn nhân ấy.
Và trước khi có trách nhiệm với cả cái cuộc hôn nhân đó thì chúng ta phải có trách nhiệm với chính bản thân mình.
Khi mà bạn có trách nhiệm với chính bản thân bạn, bạn tôn trọng bạn, bạn hiểu bạn ấy.
Thế thì bạn sẽ biết tôn trọng người bạn đời.
Đúng không ạ? Và bạn sẽ hiểu người bạn đời.
Và khi chúng ta tôn trọng mình, tôn trọng người bạn đời và chúng ta hiểu nhau.
Thì chúng ta cũng sẽ có trách nhiệm với nhau và chúng ta biết hy sinh cho nhau.
Thế còn nếu mà một cái cuộc hôn nhân ý, mà trong đó chỉ là cái sự ích kỷ.
Cái tôi cá nhân của bạn quá lớn và lấn át cái tôi của người khác.
Bạn chỉ nghĩ đến cái nhu cầu của bản thân bạn thôi.
Và bạn quên đi những cái nhu cầu của những cái người khác ấy.
Một cái tôi ích kỷ như vậy trong một cái cuộc hôn nhân ấy.
Thì sớm hay muộn thì cuộc hôn nhân này nó cũng tan vỡ.
Cho nên như tôi nói lúc ban đầu người thứ ba, đúng không ạ?
Người ta sẽ không thể xen vào được cuộc hôn nhân của chúng ta.
Nếu như mà chúng ta có những cái cam kết, chúng ta bền lòng.
Và chúng ta nỗ lực và cố gắng cùng nhau để xây dựng một cái tổ ấm gia đình.
Vâng, xin cảm ơn tiến sĩ Trần Thu Hương với những chia sẻ vừa rồi.
Trong nhiều trường hợp, người thứ ba không đáng trách.
Tuy nhiên, mỗi người nên có những nhìn nhận cẩn trọng.
Để không làm ảnh hưởng đến mối quan hệ của người khác.
Bởi chúng ta cần có trách nhiệm với những việc làm của chính bản thân mình.
Quý vị vừa theo dõi vấn đề và chính sách.
Tiếp theo sẽ là những chính sách đáng chú ý có trong cụm chính sách ngay sau đây.

Nặng doanh nghiệp không chốt sổ bảo hiểm xã hội cho lao động hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Nội dung này được quy định tại Nghị định 12/2022 NDCP vừa được Chính phủ ban hành.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực lao động, bảo hiểm xã hội.
Người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Cụ thể, phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 3 triệu đồng khi vi phạm với mỗi người lao động.
Nhưng tối đa không quá 75 triệu đồng.
Đối với người sử dụng lao động có hành vi không thực hiện thủ tục xác nhận.
Về việc đóng bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động.
Để người lao động hoàn thiện hồ sơ hưởng bảo hiểm thất nghiệp theo quy định.
Theo Nghị định 08/2022 NDCP hướng dẫn luật bảo vệ môi trường 2000.
Chính phủ yêu cầu sau ngày 31 tháng 12 năm 2030 dừng sản xuất sản phẩm nhựa sử dụng một lần.
Trừ sản phẩm được chứng nhận nhãn sinh thái Việt Nam.
Bao bì nhựa khó phân hủy.
Sinh học gồm túi ni lông khó phân hủy sinh học, hộp nhựa xốp đóng gói.
Chứa đựng thực phẩm và sản phẩm hàng hóa chứa vi nhựa.
Trừ trường hợp sản xuất để xuất khẩu và trường hợp sản xuất nhập khẩu bao bì nhựa.
Khó phân hủy sinh học để đóng gói sản phẩm hàng hóa bán ra thị trường.
Bộ Y tế đã đề xuất chính phủ cho phép mua 21,9 triệu liều vaccine Pfizer.
Phòng covid mười chín để tiêm cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Hiện đã có một số nước triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ.
Từ 5 tuổi trở lên.
Bộ Y tế cũng thường xuyên liên tục trao đổi với WHO về vấn đề khoa học.
Trong tiêm vaccine cho trẻ ở độ tuổi này để vừa đảm bảo tính bảo vệ cho trẻ.
Nhưng quan trọng nhất vẫn là tính an toàn.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay bây giờ mời quý vị.
Cùng điểm qua những bài viết đáng chú ý sẽ có trong các số báo.
Ra sáng ngày hôm nay trong mục điểm báo.
Thưa quý vị, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã yêu cầu đẩy mạnh việc triển khai.
Tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi để có thể mở cửa lại trường học.
Từ sau Tết gắn với việc an toàn dịch bệnh.
Thông tin này được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online số ra sáng ngày hôm nay.
Đề cập đến nhiệm vụ năm 2022, Thủ tướng đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh.
Không chủ quan, lơ là mất cảnh giác, thần tốc, thần tốc và thần tốc hơn nữa.
Trong việc tiêm vaccine cho toàn bộ các đối tượng theo quy định.
Đặc biệt, thành phố đẩy mạnh triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Để mở cửa lại trường học từ sau Tết gắn với an toàn dịch bệnh.
Tiếp tục triển khai các biện pháp kiểm soát rủi ro, thực hiện hiệu quả.
Chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Trẻ em không cư trú ở vùng dịch cấp độ 4, vùng phong tỏa khi mà đi máy bay.
Sẽ phải xét nghiệm covid mười chín theo quy định của Bộ.
Giao thông Vận tải. Thông tin này được đăng tải trên báo điện tử VnExpress.
Hành khách xuất phát từ nơi lưu trú, cư trú từ sân bay tại địa bàn có dịch ở cấp độ bốn.
Hoặc vùng phong tỏa cần có kết quả xét nghiệm âm tính theo phương pháp real time PCR.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ.
Như vậy là điều kiện đi máy bay đã được nới lỏng hơn so với trước đây.
Hành khách từ các địa bàn khác không phải là dịch cấp 4 hay vùng phong tỏa.
Sẽ không phải trình giấy đã tiêm đủ liều vaccine.
Hay giấy chứng nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Trẻ em từ địa bàn này sẽ không phải xét nghiệm trước chuyến bay.
Chỉ trong một thời gian ngắn thì đã xảy ra những vụ bạo hành trẻ em gây phẫn nộ trong dư luận.
Và phóng viên của báo Công an Nhân dân đã có một cuộc trao đổi với ông Đặng Hoa Nam.
Là Cục trưởng Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội liên quan đến vấn nạn này.
Ông Đặng Hoa Nam cho rằng vấn đề đặt ra.
Hiện nay là mức độ phức tạp nghiêm trọng của các vụ bạo hành trẻ em càng ngày càng gia tăng.
Ông đề cập đến những ý kiến cho rằng nguyên nhân các vụ bạo hành trẻ em gia tăng thời gian qua.
Là do dịch Covid-19, là do giãn cách xã hội, là do trẻ em phải ở nhà học online.
Thế nhưng theo ông thì các nguyên nhân cũng chỉ là một phần.
Chúng ta phải nhìn nhận nguyên nhân gốc rễ dẫn đến vấn đề này.
Đó là căn cơ sâu xa hơn và có những giải pháp cấp bách hơn.
Ông Nam khẳng định bạo lực trẻ em sẽ còn gia tăng.
Nếu như chúng ta không nhìn nhận nó ở góc độ đạo đức xã hội và tâm lý xã hội.
Còn trên báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết với nhân đề như sau.
Đó chính là giảm thuế VAT, giám sát không tốt, chính sách khó đến với người tiêu dùng.
Nội dung bài viết đề cập đến việc thuế giá trị gia tăng VAT sẽ giảm từ 10% xuống 8% trong năm 2022.
Và việc giảm này có thể khiến cho ngân sách nhà nước.
Giảm thu hơn 49.000 tỷ đồng năm nay.
Các chuyên gia về thuế đánh giá thuế VAT giảm còn 8% sẽ góp phần hạ giá thành sản phẩm.
Từ đó kích thích sản xuất, tạo công an việc làm cho người lao động.
Tuy nhiên thì các chuyên gia cũng cho rằng thực tế thì rất nhiều dịch vụ trên thị trường.
Tính VAT cho khách dù khách không lấy hóa đơn.
Thế nên giám sát không tốt, không chặt thì chính sách khó đến tay người tiêu dùng.
Thưa quý vị, vào ngày 23 tháng Chạp năm nay thì các gia.
Lại tổ chức đó là Tết ông Công ông Táo.
Và đây là một trong những nét văn hóa phong tục đặc sắc được cộng đồng gìn giữ và phát huy.
Gắn với việc đó chính là nhắc nhở lẫn nhau thực hành nghi thức đúng mực và nêu cao ý thức.
Đó chính là bảo vệ môi trường.
Và trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Đã đề cập qua bài viết với nhân đề đó chính là gìn giữ phong tục đẹp.
Là nét đẹp trong ngày Tết ông Công ông Táo, tục thả cá chép.
Được thực hiện ngay sau lễ cúng tiễn ông Công ông Táo về trời.
Mang hàm ý phóng sinh, hướng con người tới chân thiện mỹ.
Thông thường thì sau lễ cúng, các gia đình thường tiến hành hóa vàng.
Và phóng sinh cá chép đã cúng ông Táo, hàm ý là phóng sinh.
Và thực tế cho thấy rằng vẫn còn một bộ phận người dân nhầm tưởng.
Phải cúng thật nhiều vàng mã rồi ném cho xuống sông, xuống hồ thì mới là thành tâm.
Sự biến tướng này đã làm tổn hại đến môi trường.
Vừa rồi là những bài viết đáng chú ý và tiếp theo chương trình mời quý vị cùng điểm lại.
Những tin tức đáng chú ý.
Đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Bị bắt quả tang cùng với số lượng lớn heroin, đối tượng Trần Văn Khánh.
Trú tại huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nghệ An khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng trọng lượng heroin thu giữ được lên đến hơn 1,1 kg.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Trần Duy Tân, trú tại ấp Tân Quới, xã Tân Lý Đông.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 2 tháng 1, Tân điều khiển xe mô tô đến cửa hàng vàng Kim Trang.
Ấp Tân Cuối, xã Tân Lý Đông, giả vờ hỏi mua dây chuyền.
Khi chủ cửa hàng đưa sợi dây chuyền một lượng vàng 24K trị giá khoảng 50 triệu đồng cho Tân xem.
Thì đối tượng cầm sợi dây chuyền bỏ chạy.
Ubnd tp Hà Nội đồng ý cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12.
Tại những khu vực cấp độ 1 và 2 của Hà Nội đi học trở lại từ ngày 8 tháng 2.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Trong khi đó, học sinh cấp tiểu học khối lớp 6 của cấp trung học cơ sở.
Sẽ tiếp tục học trực tuyến. Trẻ.
Mầm non tiếp tục nghỉ tại nhà.
Phạt nặng doanh nghiệp không chốt sổ bảo hiểm xã hội cho lao động hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Được quy định tại Nghị định 12/2022 NDCP.
Cụ thể, phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 3 triệu đồng.
Khi vi phạm.
Với mỗi người lao động, nhưng tối đa không quá 75 triệu đồng.
Đối với người sử dụng lao động có hành vi không thực hiện thủ tục xác nhận.
Về việc đóng bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động.
Để người lao động hoàn thiện hồ sơ hưởng bảo hiểm thất nghiệp theo quy định.